Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã long trọng tổ chức lễ khánh thành cầu Giá Rai mới.
Còn gọi là cầu Trần Văn Sớm. Đây là cây cầu được đánh giá lớn nhất tính đến thời điểm hiện nay của tỉnh Bạc Liêu.
Cầu Giá Rai mới được khởi công xây dựng vào tháng 2 năm 2012 thuộc dự án nâng cấp đường Giá Rai.
Gành Hào, Bạc Liêu với tổng dự toán trên 367 tỷ đồng. Cầu có chiều dài hơn 654 m, chiều rộng 15 m.
Theo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bạc Liêu, cầu Giá Rai được xây dựng bắc qua kênh sáng Bạc Liêu Cà Mau.
Nối liền hai bờ Bắc Nam của thị xã Giá Rai. Đây là trục đường chiến lược của tỉnh Bạc Liêu.
Khi tuyến đường hoàn thành sẽ kết nối được ba tuyến quốc lộ, tạo điều kiện thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa.
Giữa bốn tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang, Hậu Giang góp phần phát huy tiềm năng vùng kinh tế biển Bạc Liêu.
Đặc biệt là vùng kinh tế biển Gành Hào.